Là một trong những tỉnh có tiến độ giải ngân vốn đầu tư công thấp nhất trong cả nước.
Từ tháng 7 đến nay, tỉnh Hòa Bình đã có nhiều biện pháp cải thiện thực hiện giải ngân vốn đầu tư công.
Đến ngày 10 tháng 10, số kế hoạch vốn đã giải ngân đạt 45,7% kế hoạch.
Tỉnh Hòa Bình yêu cầu lãnh đạo các địa phương, chủ đầu tư.
Phải xác định giải ngân vốn đầu tư công là nhiệm vụ thường xuyên, trọng tâm.
Trường hợp các dự án không còn nhu cầu vốn, không có khả năng thực hiện.
Hoặc không sử dụng hết kế hoạch vốn đã giao.
Thì đề xuất phương án cắt giảm, điều chỉnh vốn cho các dự án khác có nhu cầu.
Và có khả năng giải ngân tốt hơn.
Các chủ đầu tư tăng cường đôn đốc các nhà thầu đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án.
Các sở ngành, ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Các chủ đầu tư có liên quan đến nguồn vốn ODA.
Cần bám sát thực tế, nắm chắc tình hình để chỉ đạo.
Đôn đốc kịp thời, thực hiện với nỗ lực cao nhất.
Ủy ban nhân dân tỉnh quyết tâm bảo đảm tỷ lệ giải ngân.
đến ngày ba mươi một tháng một năm hai nghìn hai mươi một đạt một trăm linh kế hoạch vốn giao